Chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh lần đầu về thăm Hải Phòng, 20 tháng 10 1946, 20 tháng 10.
Chiều ngày 13 tháng 10, tại Trung tâm Triển lãm và Mỹ thuật Hải Phòng đã tổ chức triển lãm ảnh tư liệu với chủ đề 70 năm Hải Phòng làm theo lời Bác.
Với 167 ảnh tư liệu thời sự, 190 m2 pano, 50 tranh cổ động và 22 biểu đồ thống kê được trưng bày tại triển lãm.
Đã giới thiệu đến người xem về những thời khắc lịch sử 9 lần Bác Hồ về thăm Hải Phòng và thành tựu 70 năm Hải Phòng làm theo lời Bác dạy.
Cách đây vừa tròn 70 năm, ngày 20 tháng 10 năm 1956, lần đầu tiên nhân dân thành phố Cảng được đón Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc, nhân dịp người thăm nước Pháp trở về.
Trong 9 lần về thăm Hải Phòng, những hình ảnh Chủ tịch Hồ Chí Minh giản dị, ân cần, quan tâm đến tất cả mọi người.
Đã để lại ấn tượng sâu đậm trong ký ức các thế hệ người dân thành phố Cảng.
Các tác phẩm trưng bày tại triển lãm không chỉ thể hiện xúc động hình ảnh của người trong 9 lần về thăm Hải Phòng.
Mà còn giới thiệu đến người xem những thành tiệu to lớn của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Hải Phòng trong thực hiện lời dạy của Bác.